hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và xâm phạm hài cốt mồ mả. Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Trị, Cậu Thủy tự xưng mình có khả năng tìm hài cốt nhờ bằng ngoại cảm.
Thủ đoạn của nhóm Cầu Thủy là khi thân nhân liệt sĩ có nhu cầu tìm kiếm hài cốt thì yêu cầu cung cấp các thông tin họ tên, quê quán, đơn vị chiến đấu, thời gian và địa điểm hy sinh.
Muốn tìm thì phải trả trước từ 10 đến 15 triệu đồng. Khi nào hoàn thành việc tìm và cất bốc hài cốt thì phải trả thêm trên 100 triệu đồng trở lên.
Sau đó, cậu Thủy đã tổ chức cho đồng bọn đi trộm các hài cốt liệt sĩ tại các khu mộ vô danh tại các nghĩa trang liệt sĩ.
Sau đó chúng kết hợp với các dị vật làm giả từ trước, đem chôn ở nhiều địa điểm, rồi tổ chức cất bốc lừa lấy tiền.
Tổng cộng, nhóm Cầu Thủy đã trộm được khoảng 70 bộ hài cốt của các liệt sĩ tại các nghĩa trang ở Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Cơ quan điều tra vào cuộc và đã chứng minh tất cả hơn 100 bộ hài cốt liệt sĩ mà cậu Thủy cất bốc trước đó đều là giả. Với hành vi trên.
Cậu Thủy đã chiếm 7 tỷ đồng của Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam, 1 tỷ đồng của gia đình các thân nhân liệt sĩ.
Sau khi xem xét với các tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ, chiều nay, hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo với các mức án như sau.
Nguyễn Văn Thúy tức Cầu Thủy, mức án tù chung thân. Mẫn Thị Duyên 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tội xâm phạm mồ mả hài cốt.
Các bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 1 đến 23 năm tù về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, xâm phạm mồ mả, hài cốt, tội trộm cắp tài sản.
Về trách nhiệm dân sự, các bị cáo phải hoàn trả 7 tỷ 957 triệu đồng cho các bị hại.